Mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ, môi giới hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Bộ Ngoại giao, Hà Nội và các tỉnh, thành phố.
Ngày hôm qua, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với hai bị can.
Đó là Lê Hồng Sơn, sinh năm 1975, Tổng Giám đốc Công ty Trách nhiệm hữu hạn Thương mại, Dịch vụ và Du lịch Bầu Trời Xanh Blue Sky về tội đưa hối lộ, quy định tại Điều 364 Bộ Luật Hình sự.
Và Phạm Bá Sơn, sinh năm 1983, lao động tự do về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, quy định tại Điều 174 Bộ Luật Hình sự.
Như vậy, tính đến thời điểm này, 34 bị can liên quan đến vụ án đã bị khởi tố.
Hiện cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang mở rộng điều tra vụ án để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, Nguyễn Thành Trung, sinh năm 1973, Phó trưởng ban quản lý các khu công nghiệp Bình Dương.
Vào ngày hôm qua đã bị cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét.
Đây là diễn biến mới nhất trong quá trình điều tra vụ án tổ chức môi giới cho người khác ở lại Việt Nam trái phép.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bình Dương và một số tỉnh thành phố khác.
Trước đó, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Lê Minh Quốc Cường.
Nguyên Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bình Dương về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Nguyễn Kiên Cường, chuyên viên phòng chính sách lao động thuộc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bình Dương.
Hoàng Thanh, trưởng phòng quản lý lao động thuộc Ban Quản lý các khu công nghiệp Bình Dương.
Đinh Thái Tuấn, nguyên Phó trưởng phòng Quản lý Đầu tư Doanh nghiệp Lao động thuộc Ban Quản lý Khu Kinh tế tỉnh Bình Phước.
Về tội nhận hối lộ và 8 bị can khác về các tội tổ chức môi giới cho người khác ở lại Việt Nam trái phép.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và đưa hối lộ.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Nghệ An đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam.
Với một đối tượng về hành vi tổ chức cho người khác ở lại nước ngoài trái phép.
Đó là Nguyễn Thị Lài, chú tại huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Theo điều tra của lực lượng chức năng, với lời hứa thủ tục đơn giản, việc nhẹ lương cao.
Từ đầu năm đến nay, đối tượng này đã thông qua các đường dây của mình.
Đưa khoảng 20 người từ Việt Nam xuất cảnh trái phép sang Campuchia và ở lại lao động.
Bất hợp pháp. Với mỗi người được đưa sang thành công, Lai nhận tiền hoa hồng 100 đô la Mỹ.
Sau khi sang Campuchia, người lao động sẽ được đưa vào các công ty đánh bạc.
Cá cược trò chơi thể thao trực tuyến để làm việc.
Quá trình làm việc nếu không đáp ứng được yêu cầu của chủ lao động.
Người lao động sẽ phải chịu sự khống chế, cưỡng ép lao động.
Hoặc phải bỏ ra số tiền lớn mới được trở về nước.
Tàng trữ và sử dụng trái phép chất ma túy, hàng chục đối tượng đã bị lực lượng công an.
Tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Và huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng phát hiện xử lý nghiêm trước pháp luật.
Tại khu nhà 37 Nguyễn Đình Quân, phường 5 thành phố Đà Lạt.
Do Trần Trọng Tường, 37 tuổi làm chủ, lực lượng công an đã phát hiện 9 nam và một nữ.
Đang tụ tập ngồi ngoài phòng khách của ngôi nhà.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện trong phòng ngủ có một gói ni lông.
Chứa chất tinh thể màu trắng nghi là ma túy, đồng thời thu giữ ba dao tự chế.
Cùng một số vũ khí thô sơ.
Tường khai nhận đã mua ma túy đá trên về cho cả nhóm sử dụng.
Thì bị công an phát hiện.
Tường là đối tượng có hai tiền án về tàng trữ trái phép chất ma túy và mua bán người.
Kết quả test nhanh có 8 trên 10 đối tượng trên dương tính với các chất ma túy.
Tại cơ sở karaoke Hằng Đạt 2 thuộc thị trấn Huỳnh Hữu Nghĩa, huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện trong phòng số 4 có 14 người.
Có biểu hiện nghi vấn sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ một viên chất rắn màu xanh.
Một viên tinh thể màu trắng nghi là ma túy cùng một số tăng vật có liên quan.
Qua test nhanh, 14 đối tượng trên đều dương tính với ma túy.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, thời gian gần đây nhiều loại ma túy thế hệ mới.
Ngụy trang dưới dạng đồ ăn thức uống đã thâm nhập vào cuộc sống.
Đáng chú ý mới đây nhất, một người phụ nữ tại thành phố Hà Nội.
Đã phải nhập viện cấp cứu do ngộ độc cần sa sau khi ăn bỏng ngô.
Theo chuyên gia y tế, độc tính của mỗi chất ma túy thế hệ mới liên tục biến đổi.
Gây khó khăn trong vấn đề xét nghiệm và điều trị cho bệnh nhân.
Ngày 29 tháng 11, tại Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai.
Tiếp nhận điều trị bệnh nhân nữ 56 tuổi ở quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Trong tình trạng ý thức lơ mơ, đồng tử giãn hai bên.
Theo khai thác tiền sử, trước đó bệnh nhân có ăn bỏng ngô do con trai đặt mua trên mạng. Giống như bệnh nhân điều trị đã.
Đã hồi phục khỏi. Tuy nhiên, đây là cái trường hợp đầu tiên chúng ta thấy là.
Một cái dạng thực phẩm mới đã được pha trộn ma túy là cần sa.
Trước đây thì trung tâm chống độc cũng đã gặp những bệnh nhân khác ngộ độc cần sa.
Sau khi ăn một số loại bánh ngọt.
Bánh ngọt bị sát ra giống như là bánh gato hay bánh sô cô la.
Theo bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên, đây là lần đầu tiên đơn vị tiếp nhận bệnh nhân.
Ngộ độc cần sa.
đây là lần đầu tiên đơn vị tiếp nhận bệnh nhân ngộ độc cần sa

trước đó trung tâm đã tiếp nhận nhiều trường hợp ngộ độc cần sa
Rất nặng, những chất kích thích rất mạnh với thần kinh, tâm thần.

trước đó trung tâm đã tiếp nhận nhiều trường hợp ngộ độc cần sa
Trong thời gian vừa qua, lực lượng công an đã phát hiện và bắt giữ nhiều vụ việc trên thị trường ngầm.
Có xuất hiện các loại gói bột pha nước giải khát có mùi thơm kích thích.
Được các dân chơi gọi là nước nho, nước dâu, nước xoài đông trùng.
Qua giám định thành phần phát hiện mỗi gói có trọng lượng khoảng 7 gram.
Đều có chứa nhiều chất ma túy tổng hợp nguy hiểm. Bánh kẹo hoặc nước giải khát mà có chứa ma túy thì chắc chắn sẽ đắt.

World Cup năm 2022 với số tiền giao dịch là trên 1.000 tỷ đồng. Qua công tác nắm tình hình, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an phát hiện ổ nhóm hoạt động tổ chức đánh bạc, đánh bạc trên Internet dưới hình thức cá độ bóng đá với quy mô lớn.
Đường dây này do Trần Nguyễn Minh Thiện, tên thường gọi là Bảy, sinh năm 1994, ngụ tại tp Hcm cầm đầu, với đại lý con bạc rộng khắp các tỉnh miền Tây.
Các đối tượng đa phần đều rất trẻ, giỏi công nghệ thông tin, thường xuyên thay đổi nơi ở, di chuyển liên tục qua nhiều tỉnh thành.
Thành phố Hồ Chí Minh, Vĩnh Long, Bạc Liêu, Nha Trang. Căn cứ tài liệu thu thập được, sáng ngày 6 tháng 12, khi các đối tượng đang ở tại một khách sạn trên địa bàn thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Thì bị trinh sát Cục Cảnh sát hình sự bắt giữ, đồng thời phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ đồng loạt thi hành lệnh khám xét khẩn cấp, tạm giữ hình sự 12 đối tượng để điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Trước đó vào ngày 22 tháng 11, Cục Cảnh sát hình sự đã triệt phá đường dây đánh bạc quy mô lớn khi World Cup vừa khai mạc, bắt giữ 14 đối tượng.
Lãnh đạo Bộ Công an, Cục Cảnh sát hình sự đang chỉ đạo quyết liệt đấu tranh truy quét các đường dây băng ổ nhóm cờ bạc nói chung và cá độ bóng đá nói riêng.
Qua triệt phá nhiều vụ án, Cục Cảnh sát hình sự cảnh báo người dân không tham gia cá cược vì đa số đều thua, tiền sẽ rơi vào nhà cái và đặc biệt sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Bộ đội biên phòng tỉnh Cà Mau vừa bắt giữ hai tàu cá tàng trữ hàng chục ngàn lít dầu đeo không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trước đó, trong khi tuần tra khu vực quanh đảo Hòn Chuối, đồn biên phòng Hòn Chuối, Cà Mau phát hiện tàu KG 9073 TS do ông Trương Việt Vương, ngụ An Giang làm thuyền trưởng.
Và tàu KG 90714 TS do ông Nguyễn Văn Tùng, ngụ Kiên Giang làm thuyền trưởng.
Trên tàu có nhiều thùng phi nhựa chứa dầu. Cả hai thuyền trưởng cho biết đó là dầu đeo.
Số lượng khoảng trên 16 lít nhưng không xuất trình được hóa đơn chứng từ mua bán dầu và nguồn gốc.
Thuyền trưởng khai nhận điều khiển tàu ra biển hoạt động nghề lưới kéo từ ngày 15 tháng 11 đến khi bị bắt giữ đã ba lần lấy dầu từ tàu khác không rõ địa chỉ.
Vụ việc đang được đồn biên phòng Hòn Chuối và cơ quan nghiệp vụ tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Nhằm nâng cao hiệu lực quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Công an Tiền Giang đã tổ chức thực hiện cao điểm tổng rà soát, kiểm tra an toàn về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ ở 14.544 trên 14.665 cơ sở trên toàn tỉnh, đạt 99%. Qua kiểm tra đối với các cơ sở chưa được thẩm duyệt, thiết kế nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy kiên quyết tạm đình chỉ.
Với tinh thần khẩn trương tích cực.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tập trung thực hiện nghiêm túc việc kiểm tra rà soát đối với nhiều loại hình cơ sở, trong đó tập trung kiểm tra kỹ các cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự, cơ sở có quy mô lớn, tập trung đông người, có tính chất nguy hiểm cháy nổ cao như tòa nhà, khách sạn, nhà trọ, chợ, trung tâm thương mại, cơ sở kinh doanh karaoke, công ty xăng dầu, xưởng sản xuất.
Tại đơn vị thì có một cái đội phòng cháy chữa cháy cơ sở có 25 người và có khoảng 10 người thường trực để mà đảm bảo công tác phòng cháy chữa cháy.
Thì cái hệ thống của cả tòa nhà thì một năm sẽ được bảo trì bảo dưỡng định kỳ một lần.
Còn hàng tháng thì cái đội phòng cháy cháy cơ sở sẽ được thực tập để mà test thử cái hệ thống chữa cháy cũng như là hệ thống báo cháy của tòa nhà.
Cùng với lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an cấp huyện, cấp xã đã triển khai thực hiện quyết liệt công tác rà soát, kiểm tra các điều kiện an toàn về phòng cháy chữa cháy như hồ sơ quản lý, phương tiện phòng cháy chữa cháy tại chỗ, lối thoát nạn, hệ thống điện, kịp thời phát hiện những tồn tại thiếu sót, yêu cầu cơ sở khắc phục, đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Khi mà tụi tôi đã kinh doanh cái ngành nghề gỗ này thì tôi đã lắp đặt cái hệ thống phòng cháy, trước tiên là tất cả các bình chữa cháy cấp tốc.
Cái hệ thống bơm mình cũng tổ chức vậy nhưng mà cũng lo làm ăn mình quên, có những cái bình nó cũng hết hạn. Nhưng mà anh em cũng có nhắc nhở, thành ra chúng tôi cũng phải ráng khắc phục đó để theo dõi.
Qua gần 2 tháng ra quân tổng rà soát kiểm tra, lực lượng đã phát hiện, chấn chỉnh và xử lý vi phạm hành chính đối với 37 cơ sở, phạt tiền 132 triệu đồng, kiến nghị 1.030 cơ sở khắc phục các điều kiện an toàn về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trước khi hoạt động lại.
Thực hiện cái thông tư.
141 của Bộ Công an thì quán triệt cho cán bộ kiểm tra thực hiện là quy trình 4 bước 7 nội dung. Thì qua kiểm tra phát hiện các lỗi vi phạm, lập biên bản xử lý vi phạm là theo quy định pháp luật.
Như là cụ thể là đối với những trường hợp mà vi phạm việc không đảm bảo về cái an toàn cháy như là không thẩm duyệt, không nghiệm thu đã đưa vào hoạt động thì cương quyết tạm đình chỉ hoạt động.
Tính đến nay, toàn tỉnh đã xây dựng.
tỉnh đã xây dựng bốn mươi hai mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy
Đây chính là cánh tay nối dài của cấp ủy chính quyền và lực lượng công an trong công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy theo phương châm 4 tại chỗ.
Công an tp Hcm cho biết đã phối hợp với Sở Y tế tp Hcm kiểm tra một số phòng khám có hoạt động phức tạp.
Và đến nay thì đã có hai người nước ngoài liên quan đến các phòng khám về vẽ bệnh bị lực lượng chức năng buộc xuất cảnh.
Qua các đợt kiểm tra.
Cơ quan chức năng đã ghi nhận một số phòng khám như phòng khám đa khoa quốc tế ở quận 1, phòng khám đa khoa Hồng Phong ở quận 5.
Vi phạm quy định trong khám chữa bệnh và bị Sở Y tế tp hcm phạt tiền, đình chỉ hoạt động hoặc tước quyền sử dụng giấy phép hoạt động các phòng khám sai phạm có thời hạn.
Ngoài ra, Công an tp Hcm cũng đã phát hiện và xử lý vi phạm về công tác quản lý cư trú xuất nhập cảnh với số người nước ngoài có liên quan đến các phòng khám trên.
Thời gian tới, Công an tp Hcm sẽ tiếp tục phối hợp với ngành y tế tăng cường kiểm tra hoạt động của các phòng khám đa khoa quốc tế để kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các sai phạm nếu có.
Liên quan đến thông tin phản ánh về một nhà nghỉ trên địa bàn phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh bị người nghiện lợi dụng tới sử dụng trái phép chất ma túy.
Hôm nay, chính quyền địa phương đã có phản hồi về thông tin trên.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân cho biết, tụ điểm người nghiện ngập tập trung sử dụng trái phép chất ma túy tại nhà nghỉ trong hẻm đường Nguyễn Thị Tú.
Phường Bình Hưng Hòa B mà một số thông tin phản ánh thì công an đã nhiều lần kiểm tra truy quét.
Báo chí phản ánh thì vào khoảng tháng 4 thì có cái tình trạng này. Thì trong khoảng thời gian đó thì Ủy ban nhân phường cũng đã có, công an phường cũng đã phát hiện và từ đó thì đã đấu tranh chuyển hóa được địa bàn. Thì đến cuối tháng.

Chủ động phối hợp với đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Bình Tân tập trung chuyển hóa địa bàn.
Ngăn chặn việc mua bán sử dụng trái phép chất ma túy, đặc biệt là truy quét các điểm mua bán nhỏ lẻ.
chủ tịch ubnd phường bình hưng hưng hưng hưng quận bình tân tập trung chuyển hóa địa bàn ngăn chặn việc mua bán nhỏ lẻ

Phát hiện là phải xử lý một cách triệt để. Theo Công an quận Bình Tân, trong năm 2022 đã bắt khởi tố tổng cộng 75 vụ, hơn 100 đối tượng mua bán, tổ chức, chứa chấp lôi kéo sử dụng trái phép chất ma túy, thu giữ tổng cộng 23 kg ma túy tổng hợp, 426 g heroin, 483 g ketamine.
Trong cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, việc đấu tranh với tội phạm ma túy, chuyển hóa địa bàn phức tạp là một trong các nhiệm vụ trọng tâm.
Bên cạnh đó, kêu gọi người dân phát huy tích cực phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.